Tập yoga đã trở thành xu hướng rất được ưa chuộng của không những giới trẻ mà còn của mọi tầng lớp và lứa tuổi.
Tại Hà Nội, Liên đoàn Yoga Việt Nam vừa tổ chức hội thảo chuyên môn về thiền và yoga phục hồi chức năng.
Nhiều lợi ích về sức khỏe của việc tập bộ môn này đã được chia sẻ bởi các chuyên gia hàng đầu.
Những nghiên cứu cổ đại cho thấy yoga phục hồi trị liệu đã có lịch sử từ hơn 5.000 năm trước.
Các vị thầy về yoga đã quan sát sự tự chữa lành, tự phục hồi trong tự nhiên như các loài vật, cây cỏ để ứng dụng lên chính cơ thể mình.
Trong khi đó lại có rất nhiều nghiên cứu khoa học cho thấy khi ứng dụng yoga thiền vào việc bảo vệ chăm sóc sức khỏe.
Thì ngoài việc có thể tự chữa lành những gì thuộc về cơ thể.
Thì các phương pháp này còn có cơ chế tự chữa lành, phục hồi cả về tinh thần và tâm trí.
Yoga và thiền sẽ đúng phương pháp.
Thì sẽ giúp cho cái việc nâng cao sức khỏe, sức đề kháng của cơ thể.
Tức là cái rèn luyện sức khỏe trong những cái điều kiện tự nhiên một cách khoa học.
Và trên cái cơ sở đó thì để dần dần hồi phục lại những cái chức năng vốn có của các cái bộ phận trong cơ thể và giúp cho cơ thể trở lại khỏe mạnh.
Thực tế có nhiều trường hợp từng bị chấn thương khi chơi thể thao.
Phải phẫu thuật cột sống, tập vật lý trị liệu và nhiều phương pháp luyện tập.
Khác trong nhiều năm nhưng không phục hồi được cuộc sống.
Thế nhưng khi biết tới yoga, phục hồi trị liệu, chỉ sau vài tháng tập đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Trong khoảng thời gian tập này, điều đầu tiên là người bệnh sẽ phải được kiểm tra sức khỏe.
Coi đủ khả năng luyện tập hay không và sức chịu đựng độ nặng cũng như độ dẻo của cơ thể như thế nào.
Hoặc là có những cái liệu trình như thế nào cho phù hợp.
Sau khi kiểm tra sức khỏe xong thì tổ chuyên môn của chúng tôi sẽ lên những cái phương án về thời gian.
phương pháp là gì
Phương pháp.
Phương pháp thì chúng tôi dùng nhiều phương pháp khác nhau.
Có những phương pháp ứng dụng từ yoga cổ xưa từ Ấn Độ.
Nhưng cũng có những phương pháp chúng tôi phối hợp những phương pháp phục hồi trị liệu tự nhiên.
Từ các quốc gia như Nhật Bản, Hàn Quốc và cùng với các công nghệ của Đức.
Thì đó là nó xây dựng thành một cái hệ thống phục hồi tự nhiên.
Bên cạnh đó, những phương pháp ứng dụng phổ biến trên thế giới của thiền, yoga, phục hồi trị liệu.
Trong việc bảo vệ sức khỏe cộng đồng cũng được các chuyên gia đề cập tại hội thảo.